Thưa quý vị, vừa xảy ra một vụ cháy xe container trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây vào khoảng 6 giờ 40 phút sáng nay.
Xe container kéo theo rơ móc lưu thông trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây theo hướng từ thành phố đi tỉnh Đồng Nai.
Khi xe vừa qua trạm thu phí Long Phước khoảng 200 m trên cầu Long Thành, tại km 11+400 bất ngờ đầu xe bốc khói.
Sau đó nam tài xế dừng xe gấp xuống xe kiểm tra, thấy lửa bắt đầu bùng phát. Tài xế tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Lực lượng chữa cháy của trạm thu phí đến làm nhiệm vụ nhưng ngọn lửa đã lan nhanh, cột khói bốc cao. Sau ít phút, đầu xe container bị ngọn lửa bao trùm.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Thủ Đức đã điều xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tuy nhiên, đầu xe container đã bị thiêu rụi hoàn toàn. Vụ việc khiến giao thông trên tuyến cao tốc bị ùn tắc kéo dài hơn 9 giờ cùng ngày.